Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, là cán bộ ban quản lý dự án.
Sáng ngày 9 tháng 4 năm 2020, tại công trình tầng 5 tòa B3, Tăng mâu thuẫn với anh Tại về việc thi công kéo cáp chịu lực.
Trong lúc Tăng ngồi trên ghế nhựa thì bị anh Tại đạp hai cái ngã xuống sàn.
Quá bức xúc, Tăng đã lấy cây sắt giàn giáo dài khoảng 1,2 mét, hai đầu gắn sắt nhọn và đánh thẳng vào đầu anh Tại.
Khiến anh này gục tại chỗ, chấn thương sọ não, thương tích 45%.
Tại phiên xét xử, bị cáo Tăng đã thành khẩn khai báo và rất ăn năn hối cải về hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan chức năng huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk đang xác minh làm rõ vụ việc một tài xế xe khách cố tình dừng xe đột ngột.
Chặn đầu xe rồi cầm dao dựa đuổi chém tài xế xe khách chạy phía sau.
Sự việc xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 3 trên đường liên xã EAO, thị trấn Ea Khốp, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Giữa xe khách của nhà xe Thế Vĩnh biển kiểm soát 47B 01496 và xe khách Nguyên Giáp biển kiểm soát 47B 00479.
Vào thời điểm trên, xe Thế Vĩnh đang chạy phía trước xe nguyên giáp thì bất ngờ tài xế đạp thắng dừng đột ngột để xe nguyên giáp tông vào đuôi.
Sau đó tài xế xe Thế Vĩnh là ông Lại Thế Cường xuống xe cầm cây dao dựa đòi đánh với tài xế Khánh của nhà xe Nguyên Giáp.
Tuy nhiên, sự việc đã được người dân gần đó can ngăn nên không ai bị thương tích.
Sau khi được đăng tải lên mạng xã hội Facebook, đoạn video này đã nhanh chóng được cộng đồng mạng chia sẻ.
Sử dụng mạng xã hội liên hệ với những người có nhu cầu bán điện thoại giá trị cao, rồi hẹn người bán ở những vụ và khu vực vắng vẻ, ít người qua lại để xem.
Sau đó thì đánh lạc hướng sự chú ý của người bán rồi cầm điện thoại bỏ chạy.
Đây là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một đối tượng và đã bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thái Nguyên đã điều tra làm rõ Võ Tiến Dũng sinh năm 1996, trú tại xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên là đối tượng gây ra các vụ án trên.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận đã thực hiện trót lọt 5 vụ chiếm đoạt điện thoại với thủ đoạn như trên tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên và thành phố Hà Nội.
Bản thân Dũng không có nghề nghiệp và đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Trong thời gian thực hiện hành vi phạm tội, Dũng sống tại Hà Nội. Khi thỏa thuận được người bán điện thoại, đối tượng bắt xe về Thái Nguyên để thực hiện hành vi lừa đảo.